Dọa anh Nguyên. Sau đó Sơn rút súng ra bắn nhiều phát lên không trung rồi bỏ trốn. Đến ngày 24 tháng 6, cả hai đã bị bắt giữ. Và tối qua, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh An Giang đã bắt và di lý đối tượng Hứa Thị Ngọc Tuyền.
Trú tại xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang từ Bà Rịa Vũng Tàu về tới địa phương.
Tuyền bị truy nã đặc biệt về tội lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, vào năm 1994, ông Lê Thành Long là chủ doanh nghiệp tư nhân Tư Long đã thuê Tuyền làm kế toán cho doanh nghiệp.
Lợi dụng sự tin tưởng của ông Long, vào sáng ngày 22 tháng 9 năm 2000.
Tuyền sử dụng giấy rút tiền mặt mà ông Long ký khống trước đó rồi viết vào số tiền cần rút.
Sau đó đến ngân hàng Sài Gòn Thương Tín chi nhánh An Giang rút số tiền 755 triệu đồng.
Sau khi gây án, Tuyền đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị công an tỉnh An Giang truy nã đặc biệt vào ngày 21 tháng 1 năm 2015.
Giả đến cơ sở bán gạo đặt mua gạo rồi lợi dụng sự sơ hở của chủ hàng.
Biện Hoàng Khánh đã chiếm đoạt hàng tấn gạo rồi bỏ trốn.
Hiện đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An bắt khẩn cấp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 27 tháng 5 năm 2017, Khánh đến nhà bà Lưu Thị Thơm, trú tại xã Mỹ Lệ, huyện Cần Đước, đặt mua 8 tấn gạo.
Ngày hôm sau, đối tượng thuê sẵn một xe tải đỗ chờ tại cây xăng Tân Kim và yêu cầu giao trước 2,5 tấn gạo để đối tượng trở đi nơi khác.
Riêng đối tượng thì lên xe của chồng bà Thơm để chở nốt số gạo đến chợ Hưng Long.
Khi đến chợ Hưng Long, lợi dụng lúc người bán gạo mất cảnh giác, đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh ngày hôm nay. Kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.